Đời với một bạn trai cùng trường đã vội vàng đi đến quyết định về chung một mái nhà.
Bất chấp lời khuyên can của mẹ khi Xế đang học lớp 10 và bạn trai học lớp 12.
Giờ đây Xế đã có một bé trai 3 tuổi và đã có đủ trải nghiệm để ngộ ra sai lầm chết người của mình.
Khi quyết định hôn nhân ở cái tuổi đang được đi học.
Mẹ cũng không cho em lấy, nhưng mà lúc đó quyết định nhanh, nhanh quá nên là em bỏ.
Luôn lời của mẹ luôn.
Em không nghe theo nên là bây giờ nó mới khổ như thế.
Và không nên lấy chồng sớm.
Nếu muốn lấy thì mình phải có một công việc đấy nhất định.
Mình kiếm được tiền rồi mình mới lấy.
Sau đó hai người mới bình đẳng như nhau.
Thì họ nói mình, mình nói lại được.
Còn bây giờ như bọn em thì không thể nói lại được.
Kiểu mình không thể nghĩ được là nếu lấy nhau thì nó lại.
Thay đổi như thế.
Không nghề nghiệp, không vốn liếng.
Xế không biết bắt đầu từ đâu để có thể thoát ra khỏi cuộc sống hiện tại.
Dù giờ đây em đã bắt đầu nhận thức được nhiều hơn về thân phận và giá trị của mình.
Về sự thiệt thòi của phụ nữ sớm vướng vào cái vòng luẩn quẩn của nạn tảo hôn.
Ngồi bên cạnh Xế là cô em Lầu Thị Kía, 16 tuổi.
Cũng mới về làm dâu được một năm nay.
Vài tháng nữa, Kía cũng sẽ là mẹ.
Đó là kết quả của tình yêu đầu đời.
Nhưng cũng là dấu chấm hết cho quãng đời học sinh hồn nhiên vô tư.
Thời gian đẹp nhất trong cuộc đời mỗi con người.
Lúc đang học ở trường thì thấy nhau trên Facebook rồi mới yêu nhau.
Xong rồi yêu được tầm 1 tháng, 2 tháng gì đấy xong rồi.
Thấy nói chuyện cũng hợp nên là rủ nhau về.
Tại vì lúc đấy thích quá nên là cũng không suy nghĩ nhiều, cũng chỉ.
Bình thường là về sống chung.
Lúc đó em học lớp 9.
Đang học lớp 9, gần cuối năm.
Rồi học hết thì đi thi về, xong đến mùng 4 tháng 6 gì đấy mới về đây.
Và sau khi những ngọt ngào của tình yêu đầu đời lắng xuống.
Nhường chỗ cho trách nhiệm, nghĩa vụ và biết bao lo toan gánh vác của cuộc sống gia đình.
Các em mới bắt đầu cảm nhận được vị đắng. Nhưng đáng tiếc.
Tuổi mới lớn, xuất hiện những tình cảm rung động đầu đời với bạn khác giới là điều hết sức bình thường.
Nhưng vấn đề lại nằm ở chỗ các em hăm hở đón nhận tình yêu khi chưa có kiến thức về giới tính.
Không có kỹ năng bảo vệ bản thân, không nhận diện được sự nguy hiểm.
Và không được dạy về tình yêu chân chính, về sự tôn trọng và an toàn trong các mối quan hệ.
Nếu không được sớm trang bị các kiến thức này.
Thì lựa chọn kết hôn để được sống.
Với người mình yêu gần như là điều tất yếu.
Bạn ấy chủ động tỏ tình với con là bạn ấy thích con từ lớp 6 rồi. Lúc đó cảm xúc của mình cảm thấy bối rối. Năm nay học lớp 9, nhưng mà em quen một bạn nam là cấp 3, bạn ấy học lớp 10. Lúc đó bạn ấy cũng nhắn tin cho em là thích em nhưng.
Nhưng mà lúc đó thì em lại cảm động.
Có một bạn trai chưa từng gặp mà chị nhắn tin.
Nhưng mà anh ấy hay hẹn là Tết thì vợ anh sẽ ra.
Hội mình và sẽ gặp nhau.
Nhưng mà chưa đến Tết thì bạn ấy đã chán mình và bỏ mình đi theo người khác.
Và không làm theo lời hứa của bạn ấy.
Công tác tại trường phổ thông có nhiều học sinh người dân tộc thiểu số.
Các thầy cô cũng luôn đau đáu với vấn nạn tảo hôn ở địa phương.
Đặc biệt những năm gần đây.
Tảo hôn còn có xu hướng trẻ hóa và gia tăng do có sự tiếp tay của các thiết bị công nghệ.
Là một giáo viên chủ nhiệm, tôi cũng coi các em giống như các con của mình.
Vì thời gian tới trường của chúng tôi thì rất là nhiều.
Chính vì vậy khi mà các em có những suy nghĩ như vậy thì chúng tôi cũng rất là buồn.
Vì là cũng nghĩ thương các em.
Bởi vì bản thân các em là những học sinh dân tộc và gia đình cũng có hoàn cảnh rất là khó khăn.
Chính vì vậy chúng tôi cũng.
Nhiều lúc chúng tôi cũng thắc mắc và suy nghĩ, trăn trở xem là đưa ra những cái biện pháp như thế nào.
Để có thể giáo dục các em tốt hơn và không xảy ra cái tình trạng đó nữa.
Chính quyền địa phương là phải vào cuộc.
Và trong cái quá trình thực hiện thì phải nâng cao cái chất lượng sinh hoạt cộng đồng.
Đặc biệt là cái trung tâm học tập cộng đồng để làm sao mà giáo dục cho nhân dân.
Để tuyên truyền cho nhân dân và để cho phụ huynh học sinh là cũng nâng cao cái tầm hiểu biết.
Cũng như là trong cái quá trình giáo dục con cái.
Thế còn trong các dự án chương trình mục tiêu thì cũng rất mong muốn là được sự quan tâm nhiều hơn nữa.
Và dành nhiều cái nguồn lực hơn nữa và nhiều cái lượng thời gian để việc giáo dục học sinh.
Để làm sao mà đạt được cái mục tiêu là hỗ trợ cái việc học tập tốt nhất.
Để ngăn các thanh niên đến khu nội trú của trường tán tỉnh, bắt học sinh về làm vợ.
Hầu hết các nhà trường đều phải phân công giáo viên lập ra các tổ tự quản.
Ban đêm canh gác.
Để bảo vệ học sinh, nhưng cách làm này cũng giống như bắt chạch đằng đuôi.
Không thể ngăn được học sinh đi lấy chồng vì điện thoại di động và mạng xã hội giờ đây.
Đang là thứ vô cùng phổ biến.
Thầy cô không cho gặp tại trường thì học sinh sẽ hẹn hò nhau qua mạng xã hội.
Và gặp gỡ ở bên ngoài.
Cũng có tình trạng thanh niên ở xã Sa Dung, rồi Háng Lìa, rồi Keo Lôm.
Cũng đến không phải vào trong nhà trường mà đi xe máy đến nhà trường.
Xong gọi các em học sinh ra để tán tỉnh yêu đương.
Tôi cũng mong là thứ nhất là chúng ta quyết liệt hơn nữa trong công tác tuyên truyền.
Đặc biệt là địa phương là cũng về ngân sách địa phương để làm để đa dạng hóa hình thức tuyên truyền.
Thì cũng rất là hạn chế đối với địa phương.
Thứ hai nữa là về pháp luật thì chúng ta cũng nên đưa những cái chế tài.
Nó nặng hơn đối với các cơ sở của chúng tôi để có cái sức răn đe đối với người dân.
Còn hiện nay thì trong cái vấn đề cái chính sách, vấn đề phân luồng đối với học sinh.
Thì tôi thấy thì cũng rất là tốt, nhưng mà đối với cái địa bàn như Điện Biên Đông.
Hiện nay vùng cao, vùng sâu, vùng đồng bào dân tộc thì nếu như các cháu mà chỉ học hết lớp 7.
Tức là cấp 2 mà phân luồng để đi học nghề hoặc lao động thì sẽ có những cái là không như mong muốn.
Tức là các cháu sẽ chuyển sang cái hướng là lấy vợ lấy chồng sớm.
Và như vậy sẽ không giải quyết được cái nạn tảo hôn. Và như vậy thì cái giảm nghèo bền vững cũng sẽ.
Vì vậy tôi thì tôi đề nghị là cái vùng này cần phải xem lại để có cái chính sách phù hợp trong vấn đề cái phân luồng. Được sự thuyết phục của các thầy cô giáo, vợ chồng Mùa Bá Hạnh và Lầu Y Lì sau khi kết hôn vẫn tiếp tục cùng nhau học cho đến hết cấp 3. Đây cũng có thể coi là một trong những thành công cho nỗ lực không ngừng.
Nghỉ của các thầy cô trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở Nà Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Trong hơn 20 năm công tác ở vùng Kỳ Sơn, tức là cái vùng đặc biệt khó khăn, thì có rất nhiều các em cái nhà cũng là học sinh trực tiếp chủ nhiệm, tôi chủ nhiệm để lấy vợ lấy chồng, nhưng mà cũng được vài ba cặp là trở lại trường đại học.
Đặc biệt như em.
Mùa Bá Hạnh và em Lầu Uy Lì cũng là một trong những học sinh đã lấy vợ lấy chồng, thành vợ thành chồng.
Nhưng mà các thầy các cô cũng là vận động, cố gắng vận động.
Rồi lại cùng với gia đình, gia đình cũng quan tâm đến việc học của con em thì cũng đôn đốc nhắc nhở.
Ngoài các biện pháp vừa vận động tuyên truyền, vừa nhờ đến sự can thiệp của pháp luật để thay đổi tư duy của người dân.
Thì việc trang bị cho các em học sinh kiến thức, kỹ năng về sức khỏe giới tính, về tình yêu an toàn.
Ngay từ những cấp học đầu tiên mới chính là giải pháp căn cơ giúp các nhà trường giảm thiểu tình trạng mất học sinh vì vấn nạn tảo hôn.
Thưa quý vị và các bạn, tạm gác lại câu chuyện về tảo hôn.
Chúng ta hãy cùng đến với một câu chuyện nhỏ hơn có thể xuất hiện ở bất cứ một lớp học nào.
Đó là câu chuyện về những học sinh được coi là cá biệt.
Và trong tiểu mục Góc học đường tuần này, chúng tôi muốn dành thời lượng của chương trình để chia sẻ một vài tâm sự nho nhỏ của các thầy cô giáo với những học sinh.
Luôn được gia đình gửi gắm cho nhà trường cùng với câu chăm sự nhờ thầy.
Chăm sự nhờ thầy cô là chia sẻ của phụ huynh này khi con cháu bà không nghe lời.
Những đứa trẻ đang tuổi lớn.
Ở độ tuổi dậy thì, các em có những cảm xúc rất riêng, cần người lớn lắng nghe, chia sẻ và dạy bảo.
Khi mà nói em không nghe lời thì cũng nói với em là thế bây giờ em như thế nào, thì em cũng nói với mình rằng là cô làm nào cũng được, cô ghi cũng được, em cũng chẳng sợ.
Sau đó là mình cũng tìm hiểu và gọi em riêng ra gặp riêng phân tích cho em.
Đã từng có một cuộc khảo sát.
Kết quả là hơn 80% phụ huynh từng cảm thấy bất lực trong quá trình nuôi dạy con.
Có 75% phụ huynh từng có những giây phút không kiểm soát được bản thân, sử dụng ngôn ngữ, hành vi bạo lực trước sự ương bướng của trẻ.
Và cũng có tới trên 50% phụ huynh đã có những cơn stress, trầm cảm nhẹ trong quá trình nuôi dạy con.
Bước chân vào lớp 8 ấy, tính cách của con bắt đầu thay đổi.
Con bắt đầu ngoại giao, giao lưu với những anh chị lớn tuổi đấy. Tôi phát hiện ra là con có hút thuốc. Cái bản lĩnh của con không có, cái lập trường của con không có, nên là con dễ bị tin vào bạn bè, dễ bị tin vào cái vòng xoáy của xã hội.
Nói ít, nghe nhiều, đồng cảm nhiều là những thứ mà các bậc phụ huynh cần hướng đến trong việc dạy bảo con cái mình.
Để trở thành người lớn thì mỗi đứa trẻ đều phải đi qua tuổi dậy thì.
Và ở thời điểm đó, các em cần lắm sự đồng hành của phụ huynh.
Của nhà trường và xã hội.